Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt các quyết định khởi tố bắt giam đối với Nguyễn Bình Hưng.
Trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vụ việc xảy ra vào ngày 5 tháng 9 khi tổ công tác COVID-19 của phường Hòa Hiệp Nam xuống khu đô thị Ecocham.
Nơi tập trung đông công nhân lao động cư trú, tìm hiểu hoàn cảnh mỗi gia đình để hỗ trợ khó khăn.
Hưng đang nhậu cùng bạn bè trong nhà, thấy tổ công tác đã vô cớ cầm cuốc áp sát đe dọa chửi bới.
Lúc này một chiến sĩ công an phường có mặt trong tổ công tác đã kịp thời chấn áp và khuyên ngăn Hưng trở vào nhà.
Tuy nhiên sau đó Hưng lại cầm xẻng với thái độ hung hăng truy đuổi cả tổ công tác.
Nữ phó chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hòa Hiệp Nam bị Hưng truy đuổi ngã bị thương.
Trước sự manh động của đối tượng, công an phường Hòa Hiệp Nam quận Liên Chiểu đã tổ chức chấn áp vây bắt đối tượng.
Tại cơ quan công an, Hưng khai nhận do say xỉn cộng với buồn chuyện gia đình nên không kiểm soát được hành vi của mình.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.